Thành phố Hồ Chí Minh hiện còn 28 điểm ùn tắc giao thông.
Từ nay đến cuối năm, chính quyền thành phố đặt mục tiêu phải xóa từ 2 đến 3 điểm ùn tắc.
Đặc biệt là tập trung tại khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất và cảng Cát Lái.
Ban An toàn giao thông tp hcm cho biết từ đầu năm đến nay.
Trên địa bàn không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời không xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài hơn 30 phút.
Tuy nhiên, tại những khu vực điểm nóng như sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, quận Tân Bình.
Khu phía Nam kết nối với trung tâm thành phố hay cảng Cát Lái quận 2, v v.
Vẫn còn tiếp diễn tình trạng ủng ứ giao thông.
Bên cạnh đó, tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông tại nhiều khu vực còn phức tạp.
Từ đây đến cuối năm, chính quyền thành phố đặt ra mục tiêu xóa từ 2 đến 3 điểm ùn tắc giao thông.
Trên cơ sở đó, yêu cầu các sở ngành đẩy nhanh tiến độ và chất lượng xây dựng các công trình.
Hạng mục giao thông trọng điểm cấp bách nhằm kéo giảm ùn tắc giao thông tại các khu vực như.
Cảng bến khu vực trung tâm, khu vực cửa ngõ thành phố.